Tiếp tục phiên họp thứ 23 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chiều nay các đại biểu cho ý kiến về dự án luật đặc xá sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng đặc xá là sự khoan hồng đặc biệt của nhà nước.
Do Chủ tịch nước quyết định đối với người bị kết án phạt tù.
Do đó, các quy định về đặc xá phải có sự khác biệt cơ bản.
So với các chính sách khoan hồng khác đang được giao cho các cơ quan tư pháp thực hiện.
Luật đặc xá được Quốc hội thông qua vào năm 2007.
Trong 10 năm thi hành luật này, Chủ tịch nước đã 7 lần ban hành quyết định về đặc xá.
Nhân các ngày lễ lớn, sự kiện trọng đại của đất nước.
Qua đó đã đặc xá cho gần 86.000 phạm nhân.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng đặc xá là sự khoan hồng đặc biệt của nhà nước.
Do Chủ tịch nước quyết định đối với người bị kết án phạt tù.
Do đó, các quy định về đặc xá phải có sự khác biệt cơ bản.
So với các chính sách khoan hồng khác đang được giao cho các cơ quan tư pháp thực hiện.

Rồi trình tự thủ tục và những điều kiện.
Thì các cái điều kiện đưa ra như vậy thì tôi thấy nó cũng không có gì là đặc biệt.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo xem xét kỹ về điều kiện được đặc xá.
Nếu giữ quy định về điều kiện đặc xá như dự thảo luật hoặc theo hướng chặt chẽ hơn.
Thì sẽ dẫn tới trùng lặp về chính sách do các đối tượng đủ điều kiện được xét đặc xá.
Thì cơ bản đã được tòa án tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Nên hầu như không còn đối tượng để xét đặc xá nữa.
Ngược lại, nếu sửa đổi theo hướng quy định nới lỏng hơn điều kiện đặc xá so với tha tù trước thời hạn.
Thì sẽ không bảo đảm đúng tính chất của đặc xá là sự khoan hồng đặc biệt của nhà nước.
Và không khắc phục được tình trạng đặc xá với số lượng lớn, đối tượng rộng như thời gian qua.
Điều kiện để được hưởng cái đặc ân của nhà nước.
Thế thì điều kiện đó là chặt chẽ chưa? Có chặt quá hay không so với hiện hành?
Và chúng ta quy định cái luật này ra có mở rộng cái đối tượng được đặc xá hay không?
Thì xem xét lại cái chỗ này.
Về quy định thời điểm đặc xá, dự thảo luật giới hạn lại còn hai thời điểm.
Bao gồm nhân sự kiện trọng đại của đất nước và trong trường hợp đặc biệt.
Một số đại biểu đề nghị giải trình rõ lý do vì sao bỏ thời điểm đặc xá nhân ngày lễ lớn của đất nước.
Đang được quy định trong luật hiện hành.